Khoảng 6 giờ sáng nay tại đường Hồ Ngọc Lân, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Xảy ra vụ tai nạn sập giàn giáo công trình xây dựng của một hộ dân khiến hai người thương vong.
Thời điểm trên, nhóm thợ đang đổ bê tông trần tầng một ngôi nhà của hộ dân trên đường Hồ Ngọc Lân.
Thì bất ngờ giàn giáo bị sập. Lúc này nhiều người chạy ra ngoài nhưng có hai người mắc kẹt bên trong.
Và bị giàn giáo đè, bước đầu xác định một người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã có mặt cứu nạn cứu hộ, đồng thời điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.